Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho biết từ 18 h ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 18 tháng 8.
Thành phố Hà Nội có thêm 5 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Tất cả đều thuộc chùm ho, sốt thứ phát và được xác định ở địa bàn của các quận huyện là Hoàng Mai, Đống Đa và Đông Anh.
Có liên quan tới thông tin được lan truyền trên mạng xã hội có 10 trẻ em ở Đội Cấn Ba Đình, Hà Nội mắc COVID-19.
Đại diện lãnh đạo quận Ba Đình cho biết thông tin trên là sai sự thật.